Tháng 11 này không chỉ là tháng kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam mà còn là thời điểm để tri ân đến những người làm công tác đặc biệt, công tác giáo dục con người.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đánh giá nghề thầy giáo là rất quan trọng, rất vẻ vang.
Đặc biệt hơn, những người làm nghề giảng dạy tại vùng sâu, vùng xa, những nơi đi lại khó khăn, đời sống người dân còn nghèo, công tác giáo dục lại càng trở nên ý nghĩa hơn.
Ngày 20 tháng 11, ngày kỷ niệm Nhà giáo Việt Nam, nhưng tại những ngôi trường của xã vùng sâu vùng xa này, không khí vẫn chẳng có gì khác biệt.
Tại trường mầm non xã Tả Phìn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, chỉ với hơn trăm em học sinh đi học nhưng cũng trở thành động lực để cho các cô có thể cống hiến ở mảnh đất này.
Năm nay nữa là công tác được 7 năm ạ. Ngày đầu tiên mình bước chân đặt chân vào ngôi trường này thực sự là ngỡ ngàng và bỡ ngỡ, và mình không ngờ.
Đến cái đất Đồng Văn này nó lại thật sự là khó khăn như thế ạ. Và đi vào trong xóm thì mình cũng thấy con em nó rất là khó khăn.
Và nhìn đường xã thì đi lại khó khăn, không thuận lợi. Ngày đầu tiên mình đặt chân lên đây là mình cũng nghĩ can đảm mà là mình yêu nghề và mến trẻ bao nhiêu thì mình sẽ quyết tâm đến với ngôi trường này.
Trường có 23 giáo viên thì đến 20 cô giáo là người dưới khu vực miền xuôi lên công tác, điều kiện đi lại, điều kiện sống, sinh hoạt, đặc biệt là xa trung tâm.
Vậy mà nhiều thầy cô giáo vẫn vì con chữ cho trẻ em nơi vùng cao mà quyết tâm ở lại nơi đây. Đây cũng chỉ là một trong những minh họa cho công việc của các cô giáo vùng cao ở khu vực miền núi phía Bắc này.
Về lên đây công tác thì đa số là các em học sinh đều là dân tộc Mông nên là vốn tiếng Việt thì còn hạn chế vì ảnh hưởng tiếng mẹ.
Đẻ nên là còn hạn chế về tiếng Việt nên các cô truyền đạt kiến thức cho các trẻ thì cũng rất là còn gặp khó khăn ạ.
Và cái thứ hai nữa là về đường xá thì nhiều điểm trường còn đường chưa có đường bê tông và đi lại khiến là các cô đi lại khó khăn, nhiều cô không đi được xe thì phải đi bộ hàng mấy vài cây số ạ.
Đối với nhà trường thì khi mà các cô giáo lên nhận công tác thì nhà trường cũng đã tạo mọi điều kiện để giúp đỡ các cô hòa nhập với lại cái công việc mình mới được nhận.
Và cũng giúp đỡ các cô.
Về mặt tinh thần giúp các cô nhanh chóng bắt kịp với lại cái nhiệm vụ công tác mà các cô được nhận do Đảng và Nhà nước giao.
Trước tiên thì nhà trường cũng sắp xếp chỗ ăn chỗ ở cho các đồng chí được nhận công tác.
Sau đó là cũng cho các đồng chí cán bộ giáo viên mới được học tập kinh nghiệm của các đồng chí.
Và với những cô giáo vùng cao, sự nỗ lực đó còn hơn rất nhiều lần.
Đến giờ phút này, thực ra là cũng nhiều khi là cũng khi về tâm sự thật về bản thân em khi đi vào trong điểm trường mà trời mưa gió mà đi lại khó khăn thì nhiều lúc.
Các cô cũng rất là nhụt chí, cũng thấy cũng mệt mỏi và cũng nhụt chí, thế nhưng mà cũng vì các em và vì tương lai của các em.
Sau này và các em ở đây thì muốn đem cái chữ cho các em.
Vì vậy là các cô cũng vẫn phải cố gắng, dù mưa gió hay là đường xá không đi được thì các cô vẫn phải đi bộ và để đến điểm trường để dạy các em ạ.
Vì con em và vì người dân ở nơi đây ạ, cho nên là mình quyết tâm sẽ dìu dắt những em học sinh để tương lai sau này con em được nó được tươi sáng hơn ạ.
Những đôi mắt ngây thơ của trẻ em vùng cao, dáng vẻ vô tư hoạt bát, lương thiện.
Và sự yêu mến mà chúng dành cho thầy cô, trường lớp hay vượt đường xá khó khăn để đến trường chính là những món quà lớn đối với sự.